Theo thống kê từ đầu năm thì trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra 27 trường hợp vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Trong đó chủ yếu là những vi phạm do người dân chặt cây ngã đổ vào đường dây.
Vi phạm trong quá trình thi công các công trình nhà ở hay là hạ tầng giao thông.
Hiện thì mùa mưa bão tại khu vực miền Trung đang đến gần.
Ngành điện Đà Nẵng đang tích cực triển khai các biện pháp nhằm khắc phục triệt để tình trạng trên.
Ở khu vực nội thị, đặc biệt là khu vực trung tâm quận Sơn Trà, Hải Châu.
Nhu cầu xây dựng của người dân tăng cao, thi công trong điều kiện mặt bằng diện tích nhỏ hẹp.
Trong khi đó, công nhân thi công, người dân khi xây dựng vẫn chưa nhận thức rõ được hậu quả có thể xảy ra.
Khi vi phạm an toàn khoảng cách lưới điện.
Vi phạm thường là do cái sự chủ quan của khách hàng khi kéo vật liệu lên. Khi quá trình xây dựng thì người thợ người ta làm, người ta không quên, người ta không để ý đến cái phía sau lưng họ là có lưới điện, cho nên là thường là dẫn đến cái việc vi phạm. Song song với công tác tuyên truyền, đăng thông tin, thông báo đến người dân về hành lang an toàn lưới điện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Đà Nẵng cũng đã phối hợp với ban ngành.
Chính quyền địa phương ngăn chặn, xử lý các trường hợp vi phạm về công trình, vật kiến trúc.
Đồng thời đơn vị cũng triển khai công tác phát dọn, tỉa cây dọc hành lang tuyến.
Giảm thiểu nguy cơ xảy ra sự cố phóng điện, chạm điện do cây ngã.
Để tránh những thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản có thể xảy ra.
Ngành điện lực Đà Nẵng kêu gọi các tổ chức, cá nhân cần tự nâng cao ý thức.
Trách nhiệm, tuân thủ các quy định về an toàn lưới điện.
Nhất là trong tình hình thời tiết có những diễn biến phức tạp khi mùa mưa đang đến.